Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình Nhân dân.
Bản tin sáng nay thứ hai ngày 9 tháng 10 có những nội dung đáng chú ý sau.
Đà Nẵng chuẩn bị chu đáo cho tuần lễ cấp cao APEC 2020.
Khả năng xảy ra lũ quét và ngập úng ở miền Trung.
Xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ dự kiến đạt 8 tỷ đô la Mỹ.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ đề cao tinh thần đoàn kết sau vụ xả súng tại Las Vegas.
Hơn 40 người thương vong trong vụ nổ ga tại Ghana.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, với việc được chọn đăng cai tổ chức diễn đàn APEC hai nghìn.
Đà Nẵng không chỉ khẳng định là thành phố của những sự kiện.
Mà còn là cơ hội để địa phương quảng bá hình ảnh ra thế giới.
Công tác chuẩn bị cho tuần lễ cấp cao APEC 2017 đã được Đà Nẵng chuẩn bị chu đáo, đồng bộ.
Bao gồm cả việc làm mới các con đường.
Trong những ngày này, Đà Nẵng đã tăng cường công tác làm đẹp cảnh quan đường phố.
Trồng cây xanh tạo bóng mát, bổ sung ghế đá, xây dựng mới một số bồn hoa tạo cảnh quan rực rỡ.
Tuần lễ cấp cao APEC 2017, nơi người đứng đầu của 21 nền kinh tế thành viên APEC.
Gặp nhau mỗi lần tại kỳ họp cấp cao, cùng đoàn tùy tùng quan khách.
Đại diện các tập đoàn lớn lên đến 15 người và 6 phóng viên quốc tế.
Được xem là sự kiện quốc tế lớn nhất Việt Nam tổ chức trong hơn 10 năm trở lại đây.
và là sự kiện tầm quốc tế năm hai nghìn mười chín.
Sự kiện này mang đến cơ hội lớn để quảng bá hình ảnh Đà Nẵng nói riêng.
Và Việt Nam nói chung ra thế giới.
Việc quảng bá địa phương thông qua yếu tố con người, văn hóa, cảnh quan là đặc biệt quan trọng.
Tuy nhiên, nếu cơ sở hạ tầng hay những con đường tuyến phố nhếch nhác sẽ là điểm trừ.
Còn ngược lại sẽ nhân lên gấp bội phần về giá trị, sức hấp dẫn của điểm đến.
Nhất là với sự kiện tầm quốc tế như APEC.
Cục Thuế thành phố Hà Nội vừa phát đi thông báo về việc tiếp nhận.
Hồ sơ khai thuế điện tử hai bước nhằm tạo điều kiện tốt nhất để người nộp thuế.
Thực hiện tốt chính sách pháp luật thuế, thực hiện kê khai nộp thuế đúng hạn, chính xác.
Theo quy định của pháp luật, đồng thời giảm thiểu sai sót liên quan đến việc kê khai.
Nghĩa vụ thuế của người nộp thuế.
Theo đó, kể từ tháng 10 năm 2017, hồ sơ khai thuế điện tử của người nộp thuế.
Khi gửi đến cổng thông tin điện tử của Tổng cục Thuế sẽ nhận được hai thông báo.
Thông báo bước 1 về việc cơ quan thuế tiếp nhận.
Hồ sơ khai thuế điện tử của người nộp thuế được trả chậm nhất trong vòng 15 phút.
Sau khi người nộp thuế gửi hồ sơ khai thuế.
Thông báo bước 2 về việc cơ quan thuế chấp nhận, không chấp nhận.
Việc nộp hồ sơ khai thuế điện tử của người nộp thuế được trả ra trong vòng một ngày làm việc.
Kể từ ngày Cổng thông tin điện tử của Tổng cục Thuế trả thông báo bước 1.
Để bảo đảm quyền lợi và nghĩa vụ, Cục Thuế thành phố Hà Nội đề nghị.
Người nộp thuế thực hiện theo hướng dẫn ghi trên thông báo và gửi lại hồ sơ khai thuế.
Đã điều chỉnh bổ sung cho cơ quan thuế.
Từng tình huống sai sót, hướng dẫn xử lý sẽ được hiển thị khi hồ sơ khai thuế của người nộp thuế.
Nhận được thông báo bước 2 là hồ sơ khai thuế không được chấp nhận.
Tối qua mùng 8 tháng 10 tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, Thành ủy Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức lễ tuyên dương các thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện.
Trên địa bàn thành phố năm 2017. Đây là năm thứ 15 liên tiếp thành phố Hà Nội tổ chức sự kiện quan trọng này.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đến dự buổi lễ.
Thủ khoa xuất sắc được tuyên dương tại buổi lễ là những sinh viên tốt nghiệp các trường đại học, học viện.
Với thành tích ấn tượng về học tập, rèn luyện và công tác đoàn hội.
Nhiều thủ khoa xuất sắc là đảng viên, là những tấm gương vượt khó vươn lên.
Có công trình nghiên cứu khoa học, những đề tài sáng kiến, giải pháp thiết thực, hiệu quả.
Được giải trong nước và quốc tế, nhiều bạn là cán bộ đoàn hội tích cực, năng động.
Hôm nay được tham dự lễ vinh danh các thủ khoa xuất sắc trong thành phố Hà Nội.
Thì em cảm thấy rất là vinh dự, rất là tự hào và cảm thấy đây là động lực.
Để cho em tập trung nghiên cứu phát triển để tạo ra những sản phẩm phục vụ cho nước nhà.
Như năm trước thì chỉ có 25 trên 100 thủ khoa là được tuyển thẳng.
Tuyển thẳng ở đây là không qua thi tuyển nhưng mà vẫn phải sát hạch phỏng vấn.
Nhưng mà cũng chỉ được 25 thủ khoa thôi, thì em trước mắt là em muốn số lượng đấy tăng lên.
Để cho những cái bạn khác cũng được tuyên dương thì cũng được có những cơ hội làm việc.
Ngoài ra thì em cũng mong muốn là không chỉ là được làm việc ở các sở hay là những cái cơ quan ngang sở.
Mà có thể là bộ hoặc các cơ quan ngang bộ thì em nghĩ là đấy cũng là một cơ hội.
Và sẽ khiến cho chúng em sẵn sàng phấn đấu hết mình nhiều hơn nữa trong học tập và làm việc.
sau mười năm năm đã có hơn một sáu trăm linh thủ khoa được vinh danh

Đón nhận bằng khen của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đây là hoạt động thể hiện sự quan tâm thường xuyên, sâu sắc của thành phố Hà Nội.
Đối với sự nghiệp giáo dục, đào tạo, bồi dưỡng thế hệ trẻ.
Đồng thời là sự ghi nhận, biểu dương đối với kết quả học tập, rèn luyện, tinh thần vượt khó vươn lên của sinh viên thủ đô.
Nhiều trong số các bạn thủ khoa được vinh danh đã thành công trong sự nghiệp, có nhiều đóng góp cho thủ đô và đất nước.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, Trung Bộ chuẩn bị đón mưa cực lớn, khả năng xảy ra lũ quét và ngập úng.
Từ trưa nay mùng 9 tháng 10 ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Từ ngày chín đến ngày 11 tháng 10, trên các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, mực nước trên các sông ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị có khả năng lên mức báo động 1, báo động 2.
Các sông ở Nghệ An, Thừa Thiên Huế.
lên mức báo động 1 trên báo động 1.
Các sông ở Thanh Hóa, Quảng Nam, Quảng Ngãi còn dưới mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Đặc biệt là các huyện Kỳ Sơn, Con Cuông, Quỳ Châu, Tương Dương, Quế Phong, Quỳ Hợp của tỉnh Nghệ An.
Hương Sơn, Vụ Quang, Hương Khê, Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Tuyên Hóa, Minh Hóa, Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, Đắc Rông, Hướng Hóa, Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Ngập úng ở các khu đô thị các thành phố lớn có khả năng xảy ra như thành phố Vinh, Nghệ An.
Thị xã Kỳ Anh, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Thị xã Ba Đồn, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Quảng Trị Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thưa quý vị và các bạn, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Vừa kịp thời cứu trợ 15 thuyền viên trên tàu hàng Phương Nam 68.
Khi tàu này gặp sự cố nước tràn vào buồng máy trên vùng biển Hải Phòng.
Theo thông tin ban đầu, lúc 1 giờ 25 phút sáng ngày 8 tháng 10.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin.
Tàu Phương Nam 68 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Nam.
chở theo 3.800 tấn hàng trên đường hành trình từ Philippines về Hải Phòng.
Bị nước tràn buồng máy tại vị trí cách Hải Phòng 45.
Hải lý. 15 thuyền viên trên tàu đã cố.
Gắng khắc phục sự cố nhưng nước tràn vào ngày càng nhiều, tàu có nguy cơ bị chìm.
Ngay khi nhận được tín hiệu cấp cứu của tàu Phương Nam.
Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã nhanh chóng điều động tàu cứu nạn sar bốn trăm mười một.
Lập tức lên đường đi ứng cứu.
Cùng lúc đó, trung tâm cũng phối hợp cùng với chủ tàu, Cảng vụ Hàng hải Hải Phòng.
Điều động các phương tiện đang hoạt động gần khu vực tàu bị nạn.
Tham gia hỗ trợ tàu Phương Nam 68 trong việc chống chìm.
Và sẵn sàng giải cứu các thuyền viên nếu tình hình xấu đi.
Sau nhiều giờ nỗ lực, đến 7 giờ 30 phút cùng ngày, tàu Phương Nam 68 đã qua giai đoạn nguy hiểm nhất.
Lượng nước tràn vào tàu đã giảm tạm thời.
Theo một khảo sát mới đây của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tỷ lệ lao động tự do tham gia bảo hiểm xã hội còn rất hạn chế.
Hơn 40% trong nhóm này chưa từng nghe nói đến bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội thảo.
Một số vấn đề về việc làm và tiếp cận.
Chính sách liên quan của lao động phi chính thức tại Việt Nam.
Do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức mới đây.
Điều đáng nói, vẫn còn gần 40 triệu người lao động trong khu vực phi chính thức.
Người lao động tự tạo việc làm, giúp việc gia đình, nông dân, ngư dân.
Thuộc diện tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện nhưng chưa đăng ký tham gia.
Để thu hút nhiều người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, nhà nước sẽ hỗ trợ mức đóng cho người lao động.
Từ 10 đến 30% tùy từng đối tượng.
Chủ trương này được kỳ.
Vọng sẽ nâng mức bao phủ bảo hiểm xã hội.
Đồng thời giúp những người lao động tự do có thêm quyền lợi.

đó là thủy điện trung sơn hai trăm sáu mươi mw nhiệt điện thái bình sáu trăm linh mw

Điện lực Việt Nam, 9 tháng qua tập đoàn đã hoàn thành và đưa vào phát điện 8 tổ.
một trăm mười bốn công trình lưới điện từ một trăm mười điện lực việt nam chín tháng qua tập đoàn đã hoàn thành

Đóng điện 165 công trình lưới điện từ 110 đến 500 kV.
Và khởi công xây dựng 144 công trình lưới điện 110 đến 500 kV.
Khối lượng các công trình hoàn thành đạt 1.316 km đường dây.
Và công suất trạm biến áp là 10.475 MVA.
Theo EVN, trong tháng 10 này, mục tiêu của tập đoàn là hòa lưới phát điện tổ máy thứ hai.
Của nhiệt điện Vĩnh Tân 4 600 MW.
Cùng với đó, EVN cũng bảo đảm tiến độ hoàn thành trong năm hai nghìn hai mươi.
Các dự án lưới điện trọng điểm miền Nam và các dự án trọng điểm khác.
Như trạm biến áp 500 kV Việt Trì, nâng công suất trạm biến áp 500 kV Vũng Áng.
Và các trạm biến áp 220 kV Nông Cống, Lưu Xá, Đắk Nông.
Tổng cục Thuế vừa có văn bản yêu cầu Cục Thuế các địa phương.
Thu hồi khoản nợ lên tới 1.595 tỷ đồng của hơn 600 doanh nghiệp khai khoáng tại 53 tỉnh thành.
Số tiền trên nằm trong số nợ tiền cấp quyền khai thác khoáng sản.
Theo Tổng cục Thuế, số nợ trên ngoài lý do doanh nghiệp không chịu đóng.
Thì trách nhiệm của các cục thuế chưa kịp thời đôn đốc, áp dụng các biện pháp cưỡng chế nợ đầy đủ.
Vì vậy, lãnh đạo Tổng cục Thuế yêu cầu Cục Thuế các địa phương rà soát.
Đối chiếu, xác minh chính xác số tiền nợ động của từng doanh nghiệp.
Để áp dụng ngay các biện pháp đôn đốc cưỡng chế nợ thuế.
Đang trong chính vụ xuất khẩu tôm, nguồn tôm nguyên liệu rất hút đã kéo theo giá tôm gần đây tăng mạnh.
Người nuôi tôm tại Cà Mau đang rất phấn khởi xuống giống.
Hiện giá tôm nguyên liệu ở Cà Mau đang đạt ngưỡng cao.
Cụ thể, giá tôm sú loại 30 con một kg đạt mức 215 đến 220 đồng một kg.
Loại 40 con 1 kg, giá 180 đến 190 đồng một kg, tăng khoảng 15% so với cùng kỳ.
Giá tôm thẻ chân trắng giao động khoảng 105 đồng đến 107 đồng một kg.
Loại 100 con 1 kg, cao hơn khoảng 10% so với hơn 2 tháng trước.
Giá tôm nguyên liệu tăng cao không chỉ mang thêm nguồn lợi nhuận đáng kể.
Mà còn tạo đà kích thích người dân xuống giống.
Hiện nay, thị trường EU và Mỹ đang nhập mạnh mặt hàng tôm.
Để chuẩn bị cho dịp lễ Tết cuối năm dẫn đến giá tôm tăng mạnh.
Tuy nhiên, thông thường chỉ đến khoảng cuối tháng 11.
Nhu cầu tiêu thụ tại các thị trường này sẽ giảm mạnh và giá tôm khó duy trì.
Chính vì vậy, người nuôi tôm cần cân nhắc xuống giống vụ mới.
Khi điều kiện nuôi hiện nay không thật sự thuận lợi và một vụ tôm kéo dài ít nhất 2 tháng.
Đến thời điểm này vẫn chưa tìm được nơi tiêu thụ.
Thế nhưng hàng trăm hộ dân ở huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai vẫn đổ xô trồng cây nghệ.
Đây là cây trồng mới trên địa bàn và được chính quyền địa phương khuyến cáo không mở rộng diện tích.
Dù thế đã có gần cả trăm hectare được người dân trồng loại cây này.
Nỗi lo đầu ra giờ vẫn hiện hữu đối với người dân nơi đây.
Vườn nghệ đã gần đến thời điểm thu hoạch.
Nhưng ông Nguyễn Liệu, thôn Phú Hà, xã Ia Pờ Lứ, huyện Chư Pư vẫn lo lắng đầu ra.
Với hai xào được trồng mới trên mảnh đất trồng tiêu vừa bị phá bỏ vì già cỗi.
Gia đình ông đã đầu tư cả chục triệu đồng để trồng cây nghệ.
Dù vẫn biết chưa tìm được đầu ra.
Nhưng ông vẫn trồng bởi có rất nhiều hộ dân ở xã Ia Pứ đổ xô trồng loại cây này.

Tích này được trồng mới trong năm 2017. Các giống nghệ được người dân mua về từ các tỉnh lân cận như Đắk Lắk, Đắk Nông về trồng.
Tuy nhiên, tình hình tiêu thụ nghệ trên địa bàn huyện hiện nay chủ yếu theo hình thức tự phát.
Do một số hộ dân sản xuất tự đứng ra thu mua và giá cả vẫn chưa có gì bảo đảm mang lại lợi nhuận cho người dân.
Đầu ra là còn bấp bênh, chưa có đầu ra.
Mà giống chủ yếu là giống cũng mua từ các người dân bên Đắk Lắk thôi.
Chứ cũng không phải mà hiện tại bây giờ là chưa có ký hợp đồng của một công ty nào hết.
Hiện nay thì các cái cơ sở chế biến chưa có, cũng như cái cơ sở thu mua cũng chưa được hình thành một cách bài bản.
Thì người dân cũng không nên ồ ạt mở rộng diện tích một cách tự phát.
Để dẫn đến khủng hoảng thừa cái sản lượng.
Cái thiệt hại đáng tiếc.
Trong nhiều năm qua, có thể thấy việc nông dân đổ xô trồng các loại cây nông sản, cây công nghiệp theo phong trào vẫn chưa dừng lại.
Dù được chính quyền, ngành chức năng khuyến cáo mổ xẻ từ nhiều năm nay.
Nhưng chưa hề có giải pháp căn cơ, liên hoàn trong việc định hướng từ cây trồng đến đầu ra cho các sản phẩm này.
Nếu không có sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng, định hướng thị trường, bao tiêu sản phẩm.
Cũng như phát triển một nền nông nghiệp bền vững.
Thì người nông dân vẫn luẩn quẩn với câu hỏi.
Trồng cây gì, nuôi con gì.
Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam cho biết.
Năm 2017, xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ hầu hết tăng trưởng mạnh.
Tại những thị trường truyền thống, thị trường chủ đạo như Mỹ, Nhật Bản, EU, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Trung bình 9 tháng đầu năm 2017, kim ngạch xuất khẩu gỗ đạt khoảng 700 triệu đô la Mỹ một tháng.
Trong khi đó, mùa xuất khẩu mặt hàng này là 3 tháng cuối năm.
Vì vậy, theo Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam.
Kim ngạch xuất khẩu gỗ đạt mục tiêu 8 tỷ usd trong năm nay là hoàn toàn có thể.
Để chuẩn bị sẵn sàng cho ngành gỗ đáp ứng nhu cầu điều kiện của các thị trường xuất khẩu truyền thống quan trọng trong tương lai.
Cần loại bỏ nguồn gỗ nguyên liệu rủi ro cao có nguồn gốc từ nhập khẩu.
thay thế bằng các nguồn gỗ nguyên liệu sạch trong nước.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến chỉ đạo các bộ Công Thương, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về việc thúc đẩy xuất khẩu, phát triển thị trường nông thủy sản thời gian tới, nhất là các tháng cuối năm hai nghìn.
Theo đó, Thủ tướng giao Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Căn cứ chức năng nhiệm vụ được giao, tập trung triển khai theo thẩm quyền các giải pháp phù hợp.
Nhằm thúc đẩy xuất khẩu, phát triển thị trường nông thủy sản.
Trong đó, chú trọng phối hợp chặt chẽ trong chỉ đạo, điều hành.
Nhất là tăng cường chia sẻ thông tin về tình hình sản xuất, thị trường.
Tiến trình tháo gỡ rào cản và đàm phán mở cửa thị trường.
Đẩy mạnh các hoạt động truyền thông để định hướng thị trường, định hướng sản xuất.
Và ngăn ngừa các thông tin không chính xác gây bất lợi cho hoạt động xuất khẩu.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắt để hỗ trợ thúc đẩy xuất khẩu.
Đề xuất Thủ tướng Chính phủ những vấn đề vượt thẩm quyền.
Từ năm 2014 đến nay, bên cạnh trồng cây nho ăn quả tươi.
Đồng bào Chăm ở thôn Phú Nhuận, xã Phước Thuận, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Cũng đã trồng mới giống nho làm rượu vang.
Nhờ có các kỹ sư hướng dẫn kỹ thuật chăm sóc ngay tại vườn.
Nên hầu hết diện tích trồng nho làm rượu phát triển tốt, mang lại thu nhập cao cho nông dân.
Từ năm 2014 đến nay, bên cạnh trồng cây nho ăn quả tươi.
Đồng bào Chăm ở thôn Phú Nhuận, xã Phước Thuận, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Cũng đã trồng mới cây nho để làm rượu vang.
Nhờ có các kỹ sư hướng dẫn kỹ thuật chăm sóc ngay tại vườn.
Nên hầu hết diện tích trồng nho làm rượu phát triển tốt, mang lại thu nhập cao cho người nông dân.
Nông dân Thạch Vũ Vương ở thôn Phú Thuận, xã Phước Thuận, huyện Ninh Phước.
Là người đầu tiên trồng nho làm rượu vang.
Ông Vương cho biết, để trồng nho ăn quả tươi, nông dân phải làm giàn cho cây nho leo lên giàn.
Còn giống nho làm rượu vang thì được trồng theo hàng rào thẳng đứng như thế này.
Ưu điểm của phương pháp này là quả nho được hấp thụ trực tiếp ánh sáng chiếu vào.
Giúp quả nho tăng độ đường cao và dễ thu hoạch. Tôi thấy làm cái này cái hướng nó đi rất đúng. Hai nữa là cái chi tiêu đầu tư nó rất ít mà nó cái hiệu.
Quả cây của cây nho nó rất phát triển tốt, mà cái trái nó thì nó đạt không bằng nho đỏ chứ mà cái chất lượng trái dưới đầu ra cái nho nó là rất kháng sâu bệnh và rất đạt. Quả nho làm rượu không chỉ đem lại hiệu quả kinh tế cao nhờ giá bán ổn định.
Mà chi phí thấp do ít sử dụng phân bón và thuốc trừ sâu.
Ít tốn công chăm sóc và tiết kiệm nước tưới tiêu nhiều hơn so với trồng nho ăn quả tươi.
Chỉ vài sào trồng thử nghiệm lúc ban đầu, đến nay gia đình ông Vương đã nhân rộng lên 1 hectare. Hiện bây giờ rất thiếu.
Ở nước Việt Nam mình rất thiếu, là bây giờ người ta rất cần mình.
Nho là nó bao giá trước mắt là thị trường là 15 ngàn.
Là mình làm là từ đạt là độ đường độ rít cao là nó có thể là hưởng 30 ngàn.
Mà khi thị trường lên á là công ty sẽ bao giá lên tiếp.
Mỗi năm ông Vương thu hoạch 3 vụ, năng suất đạt 1 tấn một xào một vụ.
Riêng vụ đông xuân năm 2016-2017 đạt năng suất 1,5 tấn một xào.
Mỗi năm thu nhập hơn 600 triệu đồng.
Đến nay đã có hàng chục hộ đồng bào Chăm.
Ở Ninh Thuận đến tìm hiểu, học hỏi cách trồng nho mới này.
Tôi thấy nho rượu vang này nó cũng có hiệu quả.
Cắt cột cành nó cũng đỡ, nó không có tốn công.
Nó không có tỉa nhơi, tỉa trái, tỉa đồi, chỉ cột cành không thôi.
Đều có một cái là nó nhảy thuốc, nhảy phân.
Công tụi tôi làm nó cũng đạt.
Nó nhỏ cong không có như nho đó.
Như đã cùng cột cân nhọc công.
Nguồn này thì đứng ở ngoài mình cột thôi.
Nho vang này.

Mô hình trồng nho làm rượu vang tại vườn ông Thạch Vũ Vương.
Là chương trình liên kết giữa doanh nghiệp ở tỉnh Lâm Đồng với nông dân.
Nhằm tạo ra chuỗi sản phẩm sạch từ nguyên liệu đến sản phẩm đầu ra.
Cây nho làm rượu vang đang là sự lựa chọn phù hợp.
Để tiếp tục phát triển tại Ninh Thuận trong tương lai.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa huyện Vị Xuyên, Hà Giang cho biết.
Sau một thời gian được xử lý điều trị tích cực theo phác đồ chống độc.
Đến thời điểm này đã có 41 trên 53 bệnh nhân.
Trong vụ ngộ độc thực phẩm đã bình phục hoàn toàn, xuất viện và trở về với gia đình.
Đến nay, 41 bệnh nhân đã được kiểm tra lại các xét nghiệm cận lâm sàng.
Cho thấy lâm sàng ổn định, bình phục hoàn toàn và đã được xuất viện.
mười hai bệnh nhân còn lại trong vụ ngộ độc thực phẩm
Vẫn đang được các y bác sĩ bệnh viện theo dõi chăm sóc điều trị.
Nhìn chung, sức khỏe của 12 bệnh nhân đang tiến triển tốt.
Tuy nhiên, bệnh viện vẫn phải làm thêm các xét nghiệm để theo dõi.
Kịp thời xử lý khi có diễn biến bất thường xảy ra.
Tất cả số bệnh nhân còn lại có thể xuất viện trong 1-2 ngày tới.
Lãnh đạo tỉnh Hà Giang đã đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ cho ba gia đình có người tử vong.
Mỗi nạn nhân 3 triệu đồng.
Ba bệnh nhân ngộ độc thực phẩm điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Vị Xuyên.
Mỗi bệnh nhân 1 triệu đồng.
Hôm qua tại km 04 100 trên tuyến DT 643 đường tỉnh.
Thuộc thôn Tân Lập, xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Làm hai người thương vong.
Thời điểm trên, lái xe Lê Đình Phục sinh năm 1983.
Trú tại xã Ia Tinh, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắc.
Điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 77C 296.
Chở đầy gỗ keo lưu hành theo hướng Tây Đông.
Đến đoạn đường trên đâm vào vách núi khiến lái xe Phục bị gỗ đè tử vong tại chỗ.
Phụ xe chưa rõ danh tính bị mắc kẹt thương nặng được đưa ra ngoài đưa đi cấp cứu.
Đây là đoạn đường tốt nhưng có nhiều khúc cua hiểm trở, rất dễ xảy ra tai nạn.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tỉnh Phú Yên điều tra làm rõ.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ đề cao tinh thần đoàn kết sau vụ xả súng tại Las Vegas.
Hơn 40 người thương vong trong vụ nổ ga tại Ghana.
Thưa quý vị và các bạn, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence hôm qua đã tới thành phố Las Vegas.
Nevada để dự lễ tưởng niệm các nạn nhân trong vụ xả súng đẫm máu xảy ra gần một tuần trước.
Ông Mike Pence khẳng định những hành vi bạo lực không thể làm suy yếu sức mạnh của nước Mỹ.
Đồng thời kêu gọi người dân Mỹ đoàn kết nhằm chống lại những tội ác tương tự.
Xuất hiện cùng thị trưởng Las Vegas Caroline Goodman cùng với các quan chức địa phương khác.
Tại buổi lễ tưởng niệm các nạn nhân của vụ xả súng diễn ra ở tòa thị chính thành phố.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence nhận định.
Vụ xả súng vừa qua là một thảm kịch ở mức độ khó có thể tưởng tượng được.
Ông bày tỏ sự tiếc thương đối với các nạn nhân xấu số.
Đồng thời kêu gọi người dân Mỹ đoàn kết, nỗ lực chấm dứt những tội ác tương tự.
Phó Tổng thống Pence khẳng định không một tội ác và hành vi bạo lực nào.
Có thể làm suy yếu sức mạnh của người Mỹ.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng người dân vẫn sẽ tìm lại được niềm hy vọng sau thảm kịch trên.
Liên quan đến những diễn biến mới trong quan hệ ngoại giao giữa Mỹ và Cuba.
Nhiều tổ chức tại Mỹ đã lên tiếng phản đối những.
Quyết định mới đây của chính phủ nước này gây căng thẳng trong quan hệ ngoại giao với Cuba.
Liên quan đến cáo buộc về cái gọi là các cuộc tấn công sóng âm.
Hay sự cố sức khỏe thính giác của các nhà ngoại giao Mỹ tại Cuba.
Hiệp hội lớn nhất của các công ty lữ hành Mỹ có tổ chức các chuyến đi tới Cuba.
đã ra tuyên bố chung phản đối quyết định của Bộ Ngoại giao Mỹ.
Liên quan đến việc cắt giảm ngân sự ngoại giao và cảnh báo công dân Mỹ.
Tuyên bố nêu rõ, với những bằng chứng được công bố và thực tế.
Là Bộ Ngoại giao Mỹ khẳng định.
Không có thêm công dân Mỹ nào khác bị ảnh hưởng.
Hiệp hội này đã tiếp tục tổ chức các chuyến đi tới Cuba.
Trong khi đó, AFSA, tổ chức công đoàn tập hợp hơn 15.000 nhà ngoại giao Mỹ.
Đang làm việc tại khắp nơi trên thế giới.
Cũng lên tiếng phản đối quyết định của Mỹ.
Đồng thời khẳng định các nhà ngoại giao thành viên của AFSA.
Được chuẩn bị đầy đủ để tiếp tục nhiệm vụ của mình.
Dù các vấn đề về sức khỏe là giả định hay là thực sự.
Tờ New York Times của Mỹ cũng vừa có bài viết chỉ trích quyết định của Washington.
Ngừng vô thời hạn dịch vụ cấp thị thực.
Khi cho rằng điều này ảnh hưởng nghiêm trọng tới quyền lợi chính đáng của các công dân.
Hoặc người cư trú tại Mỹ gốc Cuba.
Hôm qua, các lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ đã giao tranh với các tay súng thánh chiến.
Ở khu vực biên giới thuộc tỉnh Idlib của Syri.
Vụ đụng độ xảy ra một ngày sau khi Ankara thông báo.
Sắp thực hiện một chiến dịch quân sự ở tỉnh miền Bắc Syri này.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syri cùng với nhiều nhân chứng cho biết.
Vụ đụng độ xảy ra vào sáng.
Ngày 8 tháng 10, khi một nhóm tay súng thuộc Liên minh Thánh chiến Hayat Tahrir al-Sham.
Tại Syri đã nổ súng vào lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ.
Đang dỡ bỏ một phần của bức tường dọc biên giới giữa nước này và Syri ở tỉnh Idlib.
Các binh sĩ của Thổ Nhĩ Kỳ đã bắn trả và nã pháo vào khu vực.
Tổ chức trên cho biết đạn pháo của Thổ Nhĩ Kỳ đã rơi xuống gần một khu vực trại tị nạn.
Khiến nhiều người phải rời bỏ khu vực này.
Trong khi đạn pháo của nhóm thánh chiến cũng nhằm vào một cứ điểm của Thổ Nhĩ Kỳ.
Gần cửa khẩu Bab al-Hawa.
Các chiến dịch quân sự ở Idlib được thực hiện theo kế hoạch của bốn khu vực giảm căng thẳng leo thang.
Mà các nước Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ đã nhất trí thiết lập ở phía tây Syri.
Theo đó, tỉnh Idlib là khu vực cuối cùng tiến hành thiết lập vùng giảm leo thang.
Song vấp phải sự kháng cự mạnh của các nhóm thánh chiến.
Đã có ít nhất 6 người thiệt mạng và 35 người khác bị thương.
Trong vụ nổ ga tại một trạm nhiên liệu ở thủ đô Accra của Ghana.
Lực lượng cứu hộ đang nỗ lực hạ nhiệt bồn chứa này trước khi hút khí ga ra ngoài.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng hôm qua theo giờ Việt Nam.
Tại khu vực Atomic Johnson, gần trường đại học Ghana ở phía đông nam của thủ đô Accra.
Một xe bồn chở khí ga hóa lỏng đã bốc cháy và phát nổ.
Sau đó lan sang một trạm xăng ở ngay bên đường.
Theo một người phát ngôn của lực lượng cứu hỏa.
Nguyên nhân cháy nổ là do rò rỉ khí ga.
Trong lúc xe bồn trên đang tiếp nhiên liệu cho trạm nhiên liệu.
Vụ việc đã khiến một số phương tiện xung quanh bốc cháy.
Và khiến nhiều người dân trong khu vực phải sơ tán khỏi nhà cửa.
Hiện tại, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Song tình hình vẫn nguy hiểm.
Do trong một bồn chứa vẫn còn khí ga ở nhiệt độ cao.
Chính phủ Qatar hôm qua thông báo sẽ áp dụng các biện pháp hỗ trợ hoạt động kinh doanh của khu vực tư nhân.
Khi nền kinh tế nước này đang chịu nhiều ảnh hưởng bởi lệnh cấm vận từ một số quốc gia Ả Rập láng giềng khác.
Thủ tướng Qatar.
Khalifa Al Thani đã đồng ý cắt giảm một nửa chi phí thuê mặt bằng cho các công ty.
Hoạt động tại những khu vực dịch vụ hậu cần và kho vận của nước này trong vòng 2 năm tới.
Các nhà đầu tư mới vào khu vực trên cũng được miễn trừ hoàn toàn chi phí thuê cơ sở hạ tầng trong vòng một năm.
Nếu họ xin được giấy phép xây dựng trước thời hạn xác định.
Ngoài ra, Ngân hàng Phát triển Qatar cũng tạm dừng việc nhận các khoản vay trả góp trong vòng 6 tháng.
Nhằm hỗ trợ những dự án trong lĩnh vực công nghiệp tại nước này.
Thủ tướng Qatar Abdullah cũng thông báo tới các bộ và ban ngành.
Về việc tăng thu mua hàng hóa tại các địa phương lên 100% thay vì mức 30% như hiện tại.
Điều kiện đặt ra là các hàng hóa địa phương cần đạt những tiêu chuẩn cần thiết.
Và việc thu mua tuân thủ những quy định về đấu thầu.
Phần còn lại của chương trình sẽ là những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Những người yêu thích truyện tranh, hâm mộ siêu anh hùng.
Đang tham gia lễ hội văn hóa Comic Con 2017 vừa khai mạc tại trung tâm Jacobs Javits, New York, Mỹ.
Đây là dịp để những người hâm mộ.
Chiêm ngưỡng các sản phẩm sẽ được ra mắt trong tương lai.
Dựa trên đủ các lĩnh vực như truyện tranh, trò chơi điện tử, đồ chơi hay phim ảnh.
Các nhà tổ chức dự đoán sẽ có khoảng 200.000 người hâm mộ đến tham dự.
Sự kiện New York Comic Con đã trở thành một trong những sự kiện giải trí lớn nhất tại khu vực Bắc Mỹ.
Dự kiến sự kiện năm nay sẽ kết thúc vào ngày 10 tháng 10 tới.
Hàng trăm quả khinh khí cầu với đủ hình dạng và kích cỡ.
Đã làm nổi bật bầu trời thành phố Albuquerque của bang New Mexico của Mỹ.
Tại lễ khai mạc lễ hội khinh khí cầu thế giới lần thứ 46.
Lễ hội đã thu hút rất nhiều người dân địa phương và khách du lịch đến tham quan.
Sự kiện năm nay có sự tham dự của 50 quốc gia.
Với 500 quả khinh khí cầu thông thường đủ màu sắc và 94 quả khinh khí cầu có hình thù đặc biệt.
Các nhà tổ chức kỳ vọng lễ hội năm nay sẽ thu hút khoảng 1 triệu khách tham quan.
Lễ hội khinh khí cầu thế giới năm nay sẽ kéo dài đến ngày 15 tháng 10 tới.
Sau một thời gian dài chờ đợi.
Thì trailer đầu tiên của Pacific.
Rim Uprising đã chính thức tung ra tại Comic Con New York của năm nay.
Trong trailer đầy đủ này.
Các nhà sản xuất đã để khán giả có cái nhìn bao quát nhất.
Về phần phim tiếp theo.
Khiến người xem cảm thấy mãn nhãn khi tràn ngập những cảnh chiến đấu.
Giữa Jacker và Kaiju.
Cũng như Jagger và Jagger.
Pacific Rim Uprising dự kiến sẽ khởi chiếu vào ngày 2 tháng 3 năm 2019.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình.

Các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chúc quý vị và các bạn một ngày mới, một tuần mới.
Làm việc hiệu quả và đạt nhiều thành công.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.